Tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ bàn giao các bản vẽ hoàn công xây dựng mốc quốc giới.
Từ mốc 577 đến mốc 607 giữa tỉnh Quảng Trị với tỉnh Sa Văn Na Khệt của Lào.
Và hệ thống mốc quốc giới từ mốc 608 đến mốc 638 giữa tỉnh Quảng Trị với tỉnh Salavan của Lào.
Thực hiện kế hoạch tăng dày và tôn tạo hệ thống mốc giới quốc gia Việt Nam Lào được chính phủ hai nước phê duyệt.
Từ năm 2008 đến nay, tỉnh Quảng Trị và hai tỉnh Sa Văn Na Khệt, Sa La Van, Lào đã hoàn thành công tác tăng dày.
Và tôn tạo hệ thống mốc quốc giới tại 62 vị trí với tổng số 68 cột mốc, đồng thời cắm bổ sung tại 37 cọc dấu phụ tại.
Vị trí nhằm làm rõ đường biên giới ở những nơi có địa hình đặc trưng.
Việc hoàn thành dự án đã tạo thuận lợi cho công tác quản lý và bảo vệ biên giới, mở rộng hợp tác thương mại.
Thúc đẩy đầu tư và trao đổi văn hóa, du lịch giữa các vùng biên giới hai nước.
Củng cố an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, củng cố an ninh, quốc phòng vùng biên giới.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Lào.